Vô cùng quý giá này. Đấu giá quyền sử dụng đất hiệu quả vừa giúp tăng thu ngân sách, vừa thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội ở các địa phương.
Nhưng ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, một số tổ chức cá nhân đã làm siếc trong đấu giá quyền sử dụng đất để trục lợi.
Mặt bằng số 152019 tại xã Tân Phúc, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Được Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống phê duyệt quy hoạch để đấu giá quyền sử dụng đất vào tháng 8 năm 2019, gồm 19 lô đất ở.
Trên cơ sở tham mưu của Phòng Tài nguyên và Môi trường, ngày 18 tháng 12 năm 2019.
Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống quyết định chọn công ty đấu giá hợp danh miền Trung là đơn vị đứng ra tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất theo phương án đã được phê duyệt.
Ngày 15 tháng 1 năm 2020, 19 lô đất tại xã Tân Phúc thuộc mặt bằng số 152019 nêu trên được tổ chức đấu giá.
Ngày 4 tháng 2 năm 2020, Ủy ban Nhân dân huyện Nông Cống quyết định phê duyệt kết quả trúng đấu giá quyền sử dụng đất theo danh sách trình lên từ công ty đấu giá hợp danh miền Trung.
Mọi chuyện có lẽ êm xuôi.
Nếu người dân không phát hiện những hành vi gian dối của công ty tổ chức đấu giá.
Xác minh tại công an phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa, chúng tôi phát hiện ra toàn bộ sự thật.
Bà Nguyễn Thị Nga, hiện có hộ khẩu thường trú tại số nhà 268 đường Nguyễn Trãi, phường Tân Sơn, trùng với địa chỉ công ty đấu giá hợp danh miền Trung.
Bàng hoàng hơn, bà Nga chính là con dâu của bà Hoàng Thị Nhung, giám đốc công ty, người điều hành phiên đấu giá.
Tiếp tục xác minh tại nhà ông Lê Quang Tú, người có tên trong danh sách chúng đấu giá, chúng tôi được rõ sự thật ghê gớm hơn.
Hay đi làm cái này thỉnh thoảng vui vui. Thì hồi trước đi làm đây làm trên quê thì toàn chú bảo mấy thằng chú nó làm. Đấy, chú cũng chỉ tham gia thế thôi. Thế thì chú bảo chúng nó làm thì chú không có làm các cái việc vì cái quan hệ của chú thì chú nó thích chỗ nào nó nói thế thì chú bảo ừ thì tham gia làm thì làm.
Như vậy, toàn bộ sự thật đã được phơi bày.
Bản thân là đấu giá viên, người điều hành phiên đấu giá.
Hơn ai hết, bà Hoàng Thị Nhung phải hiểu rất rõ các quy định của pháp luật về đấu giá.
Hiểu hơn ai hết về quy định đạo đức của đấu giá viên.
Nhưng ở đây, bà Nhung đã lợi dụng quyền của mình để xúi giục người khác.
Đưa con dâu tham gia cuộc đấu giá, hòng đạt được mục đích nào đó.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, xâm phạm đến sự đúng đắn của pháp luật.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích của các cá nhân.
Không có lời giải thích nào có thể lấp liếm được cho hành vi nguy hiểm này.
Làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Tân Phúc, huyện Nông Cống.
Ông Lê Đình Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã, trả lời thế này.
Kết thúc phiên đấu giá là hồ sơ.

Để có cái quyết định phê duyệt kết quả đấu giá.
Và anh em tôi chỉ có tiếp nhận khi mà được huyện phê duyệt cái kết quả đó.
Thông báo cho đối tượng người ta thực hiện cái việc nộp tiền theo quy định.
Chứ còn hồ sơ nộp đi rồi người ta tẩy xóa như nào.

Thời điểm đó, người ký quyết định lựa chọn công ty đấu giá miền Trung.
Là đơn vị tổ chức đấu giá.
Người ký công văn bác bỏ đơn thư phản ánh của người dân.
Thì trả lời một cách thiếu trách nhiệm như thế này.
Với những chứng cứ, tài liệu thu thập được.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã cung cấp toàn bộ cho Sở Tư pháp tỉnh Thanh Hóa.
Sau quá trình kiểm tra xác minh, ngày 8 tháng 10 năm 2000.
Sở Tư pháp tỉnh Thanh Hóa đã ban hành kết luận.
Trong đó chỉ rõ hàng loạt sai phạm trong đấu giá quyền sử dụng đất đã diễn ra ở huyện này.

Yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống hủy kết quả đấu giá quyền sử dụng đất.
Mặt bằng số 152019 tại xã Tân Phúc nêu trên.
Kiến nghị xử lý nghiêm hàng loạt tổ chức cá nhân để xảy ra sai phạm.
Ngày 17 tháng 11 năm 2020.
Sở Tư pháp tỉnh Thanh Hóa ban hành liên tiếp các quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực đấu giá tài sản đối với công ty đấu giá hợp danh miền Trung.
Và xử phạt vi phạm hành chính.
đối với công ty đấu giá hợp danh miền trung
Hoàng Thị Nhung về các hành vi sai phạm.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống ban hành quyết định hủy kết quả đấu giá nêu trên.
Đi sâu vào một số các nội dung mà cơ quan báo chí đã phản ánh.
Thì chúng tôi thấy có một số các cái sai sót.
Qua kết luận kiểm tra thì thấy một số các sai sót cần phải được khắc phục.
Và làm rõ cái trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Trong cái tổ chức hoạt động đấu giá cũng như các đơn vị tổ chức đấu giá tại đây.
Trong đó có cái mặt bằng Tân Phúc mà cơ quan báo chí đang rất là quan tâm.
Thì sau khi kiểm tra chúng tôi thấy có nhiều cái sai sót và vi phạm.
Cho nên đã kết luận và đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống hủy kết quả đấu giá.
Cho đến thời điểm hiện nay thì Ủy ban huyện Nông Cống đã hủy cái kết quả đấu giá tại mặt bằng Tân Phúc.
Sự vào cuộc quyết liệt của Sở Tư pháp tỉnh Thanh Hóa.
Trong kiểm tra, giám sát và xử lý sai phạm.
Thể hiện sự quyết tâm của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Và thực thi pháp luật.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại.
Ở Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống vẫn chưa có ai phải chịu trách nhiệm cho việc này.
Và mặt bằng quy hoạch được nhắc đến vẫn chỉ là mảnh ruộng ngập nước.
Dường như chỉ để cho vịt bơi.